Vào lúc 16 giờ chiều nay, tàu cứu nạn SAR 413 của Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam khu vực 3.
Đã đưa 10 thuyền viên và một thi thể là anh Lê Đình Quân, thuyền viên tàu cá BV 9496 TS cập cảng Trung tâm 3, thành phố Vũng Tàu.
Trước đó vào lúc 4 giờ ngày 13 tháng 12 năm 2018, tàu BV 9496 TS có 16 thuyền viên do ông Lê Đình Quân.
Sinh năm 1982, quê quán Thanh Hóa làm thuyền trưởng.
Khi đang hoạt động tại tọa độ 9 độ 57 phút Vĩ Bắc, 107 độ 7 phút Kinh Đông, cách mũi Vũng Tàu 23 hải lý về hướng Nam Đông Nam.
Thì bất ngờ bị sóng đánh chìm.
Nhận được tin báo từ Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải khu vực 3.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã điều động tàu biên phòng nhanh chóng ra vị trí tàu gặp nạn.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tổ chức tìm kiếm, cứu vớt thuyền viên.
Đồng thời thông báo cho các phương tiện đang hoạt động gần khu vực tàu bị nạn hỗ trợ tìm kiếm, cứu vớt người bị nạn.
Hiện còn hai thuyền viên chưa tìm thấy. Các lực lượng cứu hộ vẫn đang tìm kiếm hai thuyền viên còn mất tích.